Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, hôm nay đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đã có buổi tiếp xúc với cử tri tại quận 2.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân đã đánh giá rất cao các ý kiến phát biểu thẳng thắn của người dân.
Đồng thời đồng chí cũng cho biết một số sai phạm trong thu hồi đất ở Thủ Thiêm đã quá rõ.
Do đó để giải quyết cũng cần phải có lộ trình, có phân công trách nhiệm cho từng cá nhân đứng ra giải quyết.
Thì chúng tôi mong muốn rằng là đề nghị là thành phố cũng như là chính phủ, quốc hội cần phải tập trung để xử lý dứt điểm cái khu đô thị mới Thủ Thiêm trong một thời gian gần nhất.
Và đúng với cái tinh thần là có lợi cho nhà nước, có lợi cho nhân dân và có lợi cho nhà đầu tư.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri mong muốn kỳ họp lần này.
Quốc hội sẽ sớm có kế hoạch sửa.
Lý những sai phạm liên quan đến việc thu hồi đất ở Thủ Thiêm.
Hiện nay, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận về những sai phạm trong việc thu hồi đất ở Thủ Thiêm.
Do đó, chính phủ cần sớm có kế hoạch để đền bù thỏa đáng cho người dân và xử lý nghiêm đối với những cán bộ có liên quan.
Và đưa nội dung thu đất ở Thủ Thiêm vào kỳ họp của Quốc hội sắp tới.